Ngày mùng 6 Tết, người dân làng An Cư Đông, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức lễ hội cầu ngư và đua thuyền truyền thống.
Lễ hội đua thuyền truyền thống làng An Cư Đông gồm có 3 giải, giải sụa, giải cầu mùa và giải chính thức.
Đây là cơ hội để các đội đua giao lưu, học hỏi và thể hiện sức mạnh tập thể của những vận động viên đua thuyền.
Đồng thời qua lễ hội để dân làng cầu mưa thuận gió hòa, vụ mùa bội thu.
Đến ngày mùng 6 Tết là chúng tôi sẽ có hội đua thuyền để mừng cho dân an vật phụ và nhớ lại ơn tổ tiên của ông bà chúng tôi đã tạo nên.
Lễ hội đua thuyền gắn bó với người dân làng An Cư Đông từ nhiều đời nay và được tổ chức định kỳ vào ngày mùng 6 Tết hàng năm.
Việc duy trì lễ hội không những đáp ứng nhu cầu đời sống tinh thần của ngư dân.
Mà còn làm phong phú thêm các loại hình văn hóa cổ truyền của dân tộc, góp phần thu hút khách du lịch đến với Lăng Cô.
Về phía thị trấn thì hàng năm là có những chính sách để động viên, khuyến khích làng.
Phát huy cái truyền thống bản sắc của làng để nhằm là duy trì phát triển.
Ngày một cái lễ hội này được có mang tính bản sắc và nhiều cái nét đẹp văn hóa hơn.
Đây là nét văn hóa của người dân ở làng trài ven biển của vịnh đẹp thế giới Lăng Cô.
Nhằm cầu cho mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Cùng với người dân làng trài.
Lễ hội còn thu hút rất đông du khách trong nước và quốc tế tham gia.
Góp phần quảng bá, thu hút khách du lịch trong dịp đầu năm mới.
Ngoài lễ hội đua thuyền ở làng An Cư Đông, thị trấn Lăng Cô.
Cũng trong ngày mùng 6 Tết, nhiều địa phương trên địa bàn huyện Phú Lộc.
Cũng đã tổ chức một số hoạt động lễ hội vui xuân đầu năm mới.